Bộ Tư lệnh Quân khu 7 đã tổ chức hội nghị tổng kết thực hiện quyết định số 49 của Thủ tướng Chính phủ.
Về chế độ chính sách đối với dân công hỏa tuyến tham gia kháng chiến chống Pháp, chống Mỹ.
Chiến tranh bảo vệ Tổ quốc và làm nhiệm vụ quốc tế.
Theo đó, trong vòng 4 năm qua đã có gần 34.000 dân công hỏa tuyến được nhận chế độ hỗ trợ từ chính sách này.
Trong kháng chiến chống Pháp, chống Mỹ, chiến tranh bảo vệ Tổ quốc và làm nhiệm vụ quốc tế.
Địa bàn quân khu 7 là nơi diễn ra nhiều trận đánh ác liệt, chịu nhiều tổn thất, trong đó có lực lượng dân quân hỏa tuyến.
Việc thực hiện tốt quyết định 49 của Thủ tướng Chính phủ thể hiện sự tri ân, đem lại động lực tinh thần cho các đối tượng chính sách.
Trong gần 4 năm qua, quân khu 7 đã có gần 34.000 dân công hỏa tuyến nhận được trợ cấp theo quyết định 49.
Việc xét duyệt các đối tượng nhận trợ cấp theo quyết định 49 đều được các cấp thực hiện đúng quy trình chặt chẽ, công minh, khách quan, bảo đảm đúng đối tượng.
Tuy nhiên đến nay vẫn còn hơn 8.500 người vẫn chưa được hưởng chế độ trợ cấp do gặp một số khó khăn như nhiều hồ sơ thất lạc, đối tượng từ trần.
Việc xác minh, lập hồ sơ giải quyết chế độ ở một số địa phương chưa chặt chẽ, dẫn đến hồ sơ sai sót còn nhiều, chậm tiến độ.